Xâm phạm trực tiếp đến quyền sở hữu tài sản hợp pháp của người khác, gây mất trật tự trị an xã hội. Hơn nữa, cũng là nguyên nhân chính dẫn đến cái chết của chị Nghiệm. Do đó, hội đồng xét xử đã tuyên Lê Văn Của 16 năm tù giam.